Giá trị của di sản văn hóa độc đáo vùng đất tổ thu hút sự quan tâm rất lớn từ cộng đồng mạng. Đây là chiếc áo dài non sâm gấm vóc thiết lập kỷ lục dài nhất Việt Nam với chiều dài 178 m, nặng hơn 100 kg với hơn 400 m vải. Trên áo được in những bức tranh khắc họa vẻ đẹp hùng vĩ, nên thơ của dải đất Việt Nam hình chữ S, lấy đền Hùng Phú Thọ làm trung tâm kết nối và lan tỏa các giá trị di sản văn hóa dân tộc Việt Nam. Chiếc áo được lựa chọn trình diễn tại công viên Văn Lang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đồng thời tại sự kiện, nhiều bộ sưu tập như Linh thiêng nguồn cội, Sắc cọ, Sen gấm được lựa chọn để trình diễn trên cung đường trình diễn dài nhất Việt Nam hơn 500 mét.
Với số lượng người mặc áo dài tham dự sự kiện văn hóa nghệ thuật đông nhất Việt Nam với gần 3.800 người.
Rất nhiều cư dân mạng đã bày tỏ sự thích thú khi được chứng kiến nét đẹp của áo dài Việt Nam.
Tuyệt vời, đây là cơ hội để đưa nét đẹp của áo dài Việt Nam đi khắp nơi.
Hoạt động này cũng góp phần quảng bá văn hóa dân tộc rất tốt.
Tự hào khi là người con đất Việt, thấy các chị em, gần 4.000 người cùng mặc áo dài, đẹp quá, nhìn hình ảnh này thấy tinh thần dân tộc hơn bao giờ hết.
Tiếc là do bận công việc không về Phú Thọ được, nếu có thời gian mình cũng về và chọn một chiếc áo dài thật đẹp để tham gia cùng mọi người.
Ngoài ra, trong những ngày diễn ra lễ giỗ tổ Hùng Vương và tuần lễ du lịch đất tổ năm 2023, tỉnh sẽ tổ chức nhiều nghi lễ truyền thống đảm bảo phần lễ.
Các hoạt động thể thao văn hóa sẽ liên tục diễn ra như khai mạc lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2023.
Và tuần lễ di sản văn hóa phi vật thể được UNESCO ghi danh tại quảng trường Hùng Vương, thành phố Việt Trì.
Bên cạnh đó, du khách được tham dự nhiều sự kiện khác như Hội chợ du lịch Tây Bắc năm 2024.
Và Liên hoan văn hóa ẩm thực đất tổ tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Hội chợ triển lãm thương mại công thương vùng Đông Bắc và các hội thi gói nấu bánh chưng, giã bánh dày.
Trình diễn đâm đuống, đánh trống đồng tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, triển lãm di sản văn hóa du lịch các vùng kinh đô Việt Nam.
Là người con Phú Thọ, mình thấy rất tự hào.
Trực tiếp tham gia nhiều hoạt động như vậy giúp mình có cơ hội tìm hiểu văn hóa của quê hương, thực sự ý nghĩa.
Tôi đã đi xa quê hương nhiều năm, chỉ được chứng kiến những hoạt động này qua báo chí, mạng xã hội.
Tôi rất mong muốn có mặt tại Việt Nam để về với mảnh đất tổ.
Nhiều hoạt động ý nghĩa tổ chức quy mô hoành tráng quá, phần lễ và phần hội đều được đảm bảo.
Năm nay, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn cả nước nói chung và tỉnh Phú Thọ nói riêng đã cơ bản được khống chế.
Vì vậy du khách thập phương, đồng bào cả nước về đền Hùng tham gia các hoạt động giỗ tổ.
Dự báo tăng cao.
Để đảm bảo an ninh trật tự, Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông, khoa học, đồng bộ, văn minh, mẫu mực.
Hình ảnh các chiến sĩ công an nhân dân nỗ lực đảm bảo an toàn cho người dân tham gia lễ hội được cộng đồng mạng hết lời khen ngợi.
Giao thông đảm bảo trật tự tốt, tôi thấy rất khâm phục lực lượng công an, họ làm quá tốt các nhiệm vụ của mình.
Hôm qua đến đền Hùng, đi từ cổng vào, tôi còn được các chiến sĩ cảnh sát giao thông tặng nước. Tôi thấy rất cảm kích vì hành động đẹp này.
Mình rất yên tâm khi tham gia lễ hội Đền Hùng năm nay vì lực lượng công an triển khai công việc tại nhiều khu vực.
Có vấn đề gì xảy ra sẽ dễ dàng được giải quyết và hướng dẫn tận tình.
Giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng là lễ hội thường niên của toàn dân tộc.
Là dịp để giáo dục truyền thống yêu nước, khơi dậy đạo lý uống nước nhớ nguồn và sức mạnh đại đoàn kết dân tộc.
Bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa trên quê hương đất tổ.
Đây còn là cơ hội để thể hiện bản sắc văn hóa độc đáo vùng đất tổ, tạo sức hấp dẫn, thu hút khách du lịch.
Quảng bá rộng rãi tiềm năng, thế mạnh tài nguyên du lịch văn hóa địa phương.
Bạn có suy nghĩ như thế nào về nội dung trên? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.